Theo hệ thống báo cáo giám sát bệnh truyền nhiễm từ đầu năm 2020 đến nay.
Cả nước đã ghi nhận gần 11 trường hợp mắc bệnh chân tay miệng tại 63 tỉnh, thành phố.
Số lượng bệnh nhân đến khám và điều trị liên tục gia tăng.
Bộ Y tế đã gửi công văn yêu cầu các sở y tế tăng cường theo dõi người bệnh nội trú.
Để kịp thời phát hiện, điều trị các ca bệnh có diễn biến nặng, hạn chế thấp nhất số ca tử vong.
Theo các bác sĩ, bệnh tay chân miệng xuất hiện quanh năm.
Tuy nhiên, vào thời điểm mùa hè, nắng nóng thuận lợi hơn cho virus phát triển nên số trẻ nhập viện tăng cao.
Hàng nghìn bệnh nhân mắc mới tay chân miệng trong vòng một tuần tại khắp các địa phương.
Trong số đó cao nhất là thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Hà Nội, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Bắc Ninh.
Hầu hết trẻ đều có tổn thương ở da, bắt đầu từ các nốt phồng rộp, mẩn đỏ ở miệng, lòng bàn tay, bàn chân, đầu gối, mông.
Nhiều trẻ còn có dấu hiệu co giật, sốt ly bì không hạ.
Đây là những trường hợp có dấu hiệu biến chứng ở mức độ 2B của bệnh, cũng là mức độ nặng.
Người đã mắc tay chân miệng vẫn có thể mắc lại lần thứ hai, lần thứ ba.
Bệnh lý tay chân miệng do các virus đường ruột gây ra, nó không có cái khả năng miễn dịch bền vững nên có khả năng tái đi tái lại.
Nên là không phải là bị một lần là không bị những lần sau, vẫn có khả năng tái phát những lần sau.
Nên là các bà mẹ mỗi khi mà phát hiện trẻ có những cái triệu chứng của dấu hiệu của tay chân miệng.
Tốt nhất là vẫn nên đến các cái cơ sở y tế khám để được phát hiện kịp thời và cho được điều trị tại nhà hay là vào viện.
Bộ Y tế cảnh báo bệnh tay chân miệng sẽ tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Chính vì thế, để chủ động phòng chống bệnh, hạn chế thấp nhất số ca mắc mới và không để bệnh nhân tử vong.
Người dân cần thực hiện vệ sinh cá nhân, rửa tay bằng xà phòng sạch.
Sẽ, ăn chín uống sôi, thường xuyên vệ sinh nhà cửa, đồ chơi trẻ em.
Tuyệt đối không chủ quan, phát hiện sớm bệnh và đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế bệnh viện để được thăm khám và điều trị.
Các cơ sở y tế cần thực hiện tốt việc phòng chống lây nhiễm chéo.
Nhất là giữa bệnh nhân tay chân miệng với bệnh nhân viêm phổi và viêm đường hô hấp.